Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 27 cho phép Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh áp dụng thí điểm cơ chế.
Quy trình đặc thù để rút ngắn thời gian thực hiện bồi thường, hỗ trợ, tái định cư.
Và bàn giao mặt bằng dự án có thu hồi đất trên địa bàn thành phố.
Chính phủ giao Ủy ban Nhân dân tp Hcm ban hành hệ số điều chỉnh giá đất vào đầu kỳ hàng năm.
Để lập phương án bồi thường, hỗ trợ tái định cư, lấy ý kiến người dân có đất thu hồi.
Nghị quyết nêu rõ việc ban hành hệ số điều chỉnh giá đất này.
Không phải là giá đất cụ thể của loại đất thu hồi tại thời điểm quyết định thu hồi đất.
Ủy ban Nhân dân tp hcm quyết định giá đất cụ thể của loại đất thu hồi.
Tại thời điểm nhà nước quyết định thu hồi đất theo quy định của luật đất đai.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm có trách nhiệm ban hành quy chế, phối hợp thực hiện trong việc thu hồi.
Bồi thường, hỗ trợ tái định cư để áp dụng trên địa bàn thành phố.
Đảm bảo công khai, minh bạch nhằm rút ngắn thời gian thực hiện.